Theo báo cáo mới nhất của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 10 năm 2021, trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao đã phát hiện thêm 6 ca mắc mới trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây. Vì vậy, nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng ra cộng đồng là rất cao.
Một ca bệnh tại khu 8, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì là chị DTQ, quản lý xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Namuga Phú Thọ, phân xưởng có 70 người. Đây là ca bệnh có lịch sử dịch tễ và số ca liên quan nhiều nhất, tính trên phạm vi khu vực sinh sống và công xưởng làm việc.
4 trường hợp dương tính khác tại khu 1, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao là F1 của bệnh nhân 854918 và bệnh nhân 854919, gồm anh NMC, chị NT.
Tê tê.
Cháu NCD và cháu NDK. Một ca bệnh tại Bạch Hạc, Việt Trì là ông GVD ở tổ 20, Lang Đài, Bạch Hạc, Việt Trì.
Theo Cổng Thông tin Điện tử tỉnh Phú Thọ, Sở Y tế tỉnh cùng Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì đã nhanh chóng có những phương án điều động, xử lý.
Chuyển các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 về Bệnh viện Dã chiến tỉnh Phú Thọ để theo dõi diễn biến và điều trị. Thực hiện xét nghiệm khẳng định bằng RT-PCR cho toàn bộ giáo viên học sinh trường Trung học cơ sở Chu Hóa.
Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì chỉ đạo một số nội dung kích hoạt cơ sở cách ly tập trung của thành phố Việt Trì với quy mô 120 giường để tổ chức cách ly cho các trường hợp F1 liên quan đến ca bệnh nói trên.
Dừng một số hoạt động không cần thiết, tạm dừng các đám cưới, đám hỏi, các hoạt động kinh doanh dịch vụ như karaoke, massage, spa, internet, dịch vụ ăn uống, phòng tập gym, các hoạt động thể thao tập trung đông người.
Tổ chức phong tỏa tạm thời khu 8 và một phần của khu 5 xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp test nhanh đối với người dân trong khu vực phong tỏa để kịp thời phát hiện các trường hợp nguy cơ.
Khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với F1, F2 để có biện pháp cách ly, xét nghiệm ngay.
Điều chuyển vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn tỉnh để tổ chức chiến dịch tiêm chủng cho huyện Lâm Thao để ngăn chặn diễn biến dịch COVID-19.
Điều động lực lượng 239 cán bộ y tế, bao gồm có 83 bác sĩ, y sĩ, 156 điều dưỡng.
Và một xe cứu thương từ các bệnh viện, trung tâm y tế hai chức năng trên địa bàn tỉnh hỗ trợ trung tâm y tế huyện Lâm Thao để tổ chức tiêm 30.000 liều vaccine COVID-19.
Dự kiến hoàn thành trong một ngày, lực lượng cán bộ hỗ trợ tiêm chủng sau đó sẽ tiếp tục tăng cường cho thành phố Việt Trì để tổ chức tiêm chủng mở rộng.